Chuyển sang những tin tức COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, trong những ngày qua, tại một số địa phương của thành phố Hồ Chí Minh.
Xuất hiện tình trạng F tăng nhanh tại một số địa bàn.
Cơ quan chức năng đang khẩn trương khoanh vùng, xử lý sớm.
Mới đây, Trung tâm Y tế huyện Hóc Môn thông tin tại xã Xuân Thới Thượng.
Tính đến ngày 4 tháng 11, toàn xã đang có 1.332 ca f.
Điều trị tại nhà.
Từ ngày mùng 3 đến mùng 4 tháng 11, số ca xét nghiệm dương tính PCR trên địa bàn là 3.
Và một số ca khác đang chờ xét nghiệm khẳng định.
Ngoài ra còn 20 ca khác đang chờ được công bố và cấp mã số.
Còn tại xã Bà Điểm, trong ngày 4 tháng 11 có 4 ca PCR dương tính, số ca chưa công bố là 16.
Trong ngày 4 tháng 11, toàn huyện Hóc Môn công bố 24 ca nhiễm mới.
Trong đó số ca cộng đồng chiếm 79.
Hiện xã Bà Điểm là địa phương có nhiều ca cộng đồng nhất.
Sở Y tế thành phố phối hợp với Cục Quân y đã điều động 15 trạm y tế lưu động.
Từ quận Bình Tân đến tăng cường cho huyện Hóc Môn.
Cùng với đó, Sở Y tế yêu cầu tăng cường hội chẩn.
Và hỗ trợ tiếp nhận các trường hợp F nặng cho bệnh viện huyện Hóc Môn.
Theo Sở Y tế tp hcm.
Một trong những nguyên nhân khiến các ca F0 tại huyện Hóc Môn tăng nhanh trong thời gian vừa qua.
Là các công ty đã bắt đầu mở cửa hoạt động, công nhân từ các tỉnh quay trở lại làm việc.
Và các nhà trọ đón người dân đến thuê.
Bên cạnh đó, huyện có nhiều xã ở vùng ven tiếp giáp những địa bàn có nhiều công ty, khu công nghiệp.
Sở Y tế tp hcm nhận định sau hơn một tháng tiếp tục kiểm soát.
Điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 và từng bước phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Tình hình dịch bệnh trên địa bàn tạm ổn nhưng vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ diễn biến phức tạp.
Giám sát diễn biến dịch bệnh cho thấy số ca mắc mới đang điều trị tại nhà và tại các cơ sở y tế.
Có xu hướng tăng nhẹ trở lại trong thời gian gần đây.
Để chủ động phát hiện, khống chế các ổ dịch mới, ngành y tế thành phố đã hình thành các đội phản ứng nhanh.
Do HCDC đảm trách và kích hoạt 40 trạm y tế lưu động với lực lượng y bác sĩ dự bị.
Do các trung tâm y tế quận huyện, thành phố Thủ Đức và bệnh viện được giao phối hợp điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Tại địa bàn có số ca nhiễm tăng cao.
Để chủ động thích ứng với tình hình mới, Sở Y tế thành phố yêu cầu các bệnh viện thành phố.
Bệnh viện quận, huyện, bệnh viện tư nhân lập danh sách nhân sự dự bị, bác sĩ điều dưỡng.
Tham gia trạm y tế lưu động, sẵn sàng hỗ trợ quận huyện kịp thời chăm sóc và quản lý F cách ly tại nhà khi được điều động.
Các cơ sở y tế cần củng cố và duy trì khu cách ly điều trị covid mười chín.
Tại mỗi bệnh viện theo mô hình đơn vị hoặc khoa covid mười chín.
Để sẵn sàng tiếp nhận người nghi nhiễm COVID-19 khi đến khám.
Chữa bệnh tại bệnh viện.
Các bệnh viện tầng 3 sẵn sàng tiếp nhận người bệnh do tuyến dưới chuyển đến.
Tất cả bệnh viện tầng 2 và tầng 3 giả soát, bổ sung thuốc điều trị, dụng cụ, trang thiết bị y tế.
Sẵn sàng cho công tác thu dung điều trị.
Những ngày gần đây, hàng loạt những ca COVID-19 cộng đồng tăng cao tại các tỉnh thành trên cả nước.
Nguyên nhân xuất hiện số ca mắc này chủ yếu đến từ việc các địa phương nới lỏng giãn cách.
Nhằm thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Lượng người dân đi từ vùng dịch di chuyển về quê lớn cùng với tâm lý chủ quan đã gây bùng phát dịch.
Tính từ 16 h ngày 4 tháng 11 đến 16 h ngày 5 tháng 11.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 7.504 ca nhiễm mới.
Trong đó 17 ca nhập cảnh, 7.487 ca ghi nhận trong nước, tăng 911 ca so với ngày trước đó.
Tại 60 tỉnh thành phố.
Có ba.
bảy ca trong cộng đồng.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với những ngày trước đó.
Cà Mau tăng 190, Bình Thuận tăng 104, Đồng Tháp tăng 69.
Trong những ngày gần đây, số ca mắc COVID-19 trên địa bàn Hà Nội liên tục tăng tại 7 ổ dịch.
Có nguy cơ lây nhiễm cao.
Theo Sở Y tế Hà Nội, đến 18 h ngày 5 tháng 11, Hà Nội ghi nhận 133 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó có 61 ca cộng đồng, 33 ca ở khu cách ly và 39 ca ở khu phong tỏa.
Tại tp hcm, Sở Y tế ban hành hướng dẫn tạm thời phương án phòng chống dịch covid mười chín.
Tại các cơ sở kinh doanh, khu công nghiệp, doanh nghiệp khi phát hiện f.
Trường hợp doanh nghiệp có trên 80 người lao động tiêm đủ liều vaccine covid mười chín.
Thì F1 được tiếp tục lao động.
Ubnd tp hcm ban hành văn bản khẩn về việc tăng cường giám sát đối với người dân.
Từ các tỉnh thành phố khác trở về thành phố.
Hàng loạt tỉnh miền Tây như Cần Thơ, Kiên Giang, Bạc Liêu, Sóc Trăng.
Cà Mau đã báo cáo phát hiện nhiều ca mắc COVID-19, có địa phương con số lên đến hàng trăm ca.
Nhiều địa phương đã đổi màu cấp độ dịch.
Nguyên nhân số ca mắc tăng cao chủ yếu do người trở về từ các vùng có dịch. 2%
Tổng số người trở về các địa phương.
Các địa phương nới lỏng giãn cách nhằm thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Lượng người dân di chuyển lớn cùng với tâm lý chủ quan.
Đáng chú ý, một số doanh nghiệp hoạt động sản xuất trở lại.
Nhưng vẫn chưa thực hiện đầy đủ hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tại cuộc họp trực tuyến chiều 5 tháng 11 với Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Phó trưởng Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch covid mười chín.
Phó Chủ tịch UBND thành phố Cần Thơ Nguyễn Ngọc Hè cho biết.
Với mục tiêu nỗ lực kiểm soát dịch bệnh trong thời gian sớm nhất.
Thành phố đang thực hiện xét nghiệm tầm soát trong cộng đồng.
Để ngăn chặn dịch bệnh cho đến khi đạt tỷ lệ phủ vaccine cần thiết.
Bên cạnh đó, thành phố tăng cường thanh tra kiểm tra với các doanh nghiệp sản xuất trở lại.
Củng cố lực lượng cơ sở để ứng phó với dịch bệnh.
Tương tự, lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng cho biết, tỉnh có chủ trương sàng lọc xét nghiệm nhanh trong cộng đồng.
Đặc biệt ở những khu vực có nguy cơ cao, từ đó phong tỏa hẹp để tiếp tục sàng lọc.
Nhằm mục tiêu kiểm soát dịch bệnh trên quy mô từng xã huyện.
Cùng với việc tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát.
Các khu điều trị tập trung chú trọng việc nâng cao sức khỏe cho các F để hạn chế chuyển nặng.
Cùng với các giải pháp xét nghiệm điều trị, lãnh đạo An Giang cho biết.
Địa phương này tăng cường thành lập bộ phận phản ứng nhanh tại xóm ấp, khu dân cư.
Nhằm kịp thời phát hiện nhanh, quản lý từng hộ dân để truy vết khoanh vùng, tầm soát nguy cơ cao.
Một số địa phương như Kiên Giang, Tiền Giang đã triển khai thí điểm điều trị F tại nhà.
Mấy ngày vừa qua, dịch bệnh COVID-19 có chiều hướng tăng trở lại ở khu vực Tây Nam Bộ.
Nhiều ca mắc không rõ nguồn lây tiếp tục xuất hiện trong cộng đồng.
Đáng chú ý là tỷ lệ tiêm vaccine mũi 2 còn thấp.
Tính đến nay, Đồng Tháp đã có 12 trên 12 huyện thành phố có ca mắc trong cộng đồng.
Riêng ngày hôm qua mùng 4 tháng 11, tỉnh ghi nhận 98 ca gồm 24 ca về từ vùng dịch.
Tám ca trong các cơ sở cách ly y tế, 30 ca trong các khu vực phong tỏa và 26 ca trong cộng đồng.
Hiện Đồng Tháp đang thực hiện cấp độ 2 về phòng chống dịch bệnh.
Trong đó 133 xã phường đang ở cấp độ 2, có 8 xã phường thị trấn cấp độ 3.
Và hai xã của huyện Tam Nông là Hòa Bình và Phú Thọ cấp độ 4.
Tính đến ngày 4 tháng 11, toàn tỉnh Đồng Tháp đã tiêm vaccine được hơn 1.396.000 liều.
Trong đó tiêm mũi 1 hơn 890 liều, đạt hơn 65% số dân.
Trong độ tuổi tiêm và mũi 2 được hơn 505 liều, đạt hơn 37.
Theo Sở Y tế tỉnh Bến Tre, trong 24 giờ qua, toàn tỉnh có thêm 31 ca mắc COVID-19.
Trong đó 22 ca mắc ghi nhận trong tỉnh.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bến Tre, đến nay toàn tỉnh có hơn 971.000 liều vaccine được tiêm an toàn.
Trong đó hơn 721.500 liều tiêm mũi 1, chiếm gần 73% số dân từ 18 tuổi trở lên.
Và mũi 2 gần 250 người, chiếm tỷ lệ gần 25.
Về công tác ứng phó với dịch bệnh, ông Ngô Văn Tán, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bến Tre cho biết.
Tùy theo mức độ dịch, Bến Tre là mức độ 2.
Nên người đến từ mức độ nào thì ứng phó với mức độ đó.
Quan trọng là mình làm nhanh nhất có thể, nhanh hơn các lần trước, lực lượng phải bổ sung nhiều hơn.
Nếu phát hiện có F thì phải cách ly truy vết rồi điều trị theo tầng.
Song song với đó là tăng cường công tác tiêm ngừa.
Tại tỉnh Tiền Giang trong ngày 4 tháng 11 đã phát hiện 263 ca dương tính.
Trong số các ca f mới có 47 ca ghi nhận trong cộng đồng.
Các địa bàn có số ca mắc mới nhiều nhất là huyện Châu Thành, Cái Bè, thành phố Mỹ Tho.
Tính đến nay, tỉnh Tiền Giang đã tiêm phòng vaccine cho người từ
Tuổi trở lên với tỷ lệ tiêm phòng mũi 1 là hơn 80%, mũi 2 là 27.
Riêng tỷ lệ người lao động khu công nghiệp, cụm công nghiệp trên địa bàn tỉnh đã tiêm mũi 1 đạt gần 100%.
Tỷ lệ công nhân đã tiêm mũi 2 đạt khoảng 50.
Với thành phố Cần Thơ, mấy ngày gần đây số F liên tục ở mức cao.
Đặc biệt có nhiều ổ dịch xuất hiện tại các khu dân cư, khu công nghiệp, bệnh viện tại nhiều quận huyện.
Dù toàn thành phố mới được nâng lên cấp độ 2, nhưng các quận huyện đều tăng cấp độ dịch.
Cụ thể là có 5 quận huyện thuộc cấp độ 2 là Cái Răng trước là cấp độ 1, Phong Điền, Thới Lai, Cờ Đỏ, Vĩnh Thạnh.
Bốn quận nâng lên cấp độ 3 màu cam là quận Ninh Kiều, Bình Thủy, Ô Môn, Thốt Nốt.
Để kiểm soát tình hình dịch bệnh lớn hơn, Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ đã quyết định chuyển đổi toàn bộ công năng.
Trung tâm Y tế huyện Thới Lai thành bệnh viện điều trị COVID-19 huyện Thới Lai.
Trung tâm y tế huyện Phong Điền thành bệnh viện điều trị covid mười chín.
Huyện Phong Điền, Bệnh viện Quân dân Y thành phố thành Bệnh viện điều trị COVID-19 Quân dân Y.
Đồng thời giao Giám đốc Sở Y tế và Ủy ban Nhân dân các quận huyện đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng, đảm bảo nhanh chóng, an toàn, hiệu quả.
Triển khai tiêm mũi 2 vaccine AstraZeneca hoặc Pfizer cho người dân đã được tiêm mũi 1 bằng vaccine AstraZeneca có thời gian từ 4 tuần trở lên.
Tại tỉnh Bạc Liêu, số ca mắc COVID-19 đã giảm mạnh so với nhiều ngày trước đó, nhất là số ca mắc trong cộng đồng.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Bạc Liêu, trong 24 giờ qua, toàn tỉnh ghi nhận 218 ca mắc COVID-19.
Tín hiệu đáng mừng là trong số này chỉ có 54 ca mắc trong cộng đồng, giảm gần 100 ca so với 24 giờ trước đó.
Để ứng phó dịch bệnh lây lan, chủ động trong công tác cách ly điều trị bệnh.
Ngoài việc bổ sung tăng thêm gần 3.000 giường bệnh điều trị COVID-19 cho thành phố Bạc Liêu và thị xã Giá Rai trước đó.
Chủ tịch UBND tỉnh Bạc Liêu cũng vừa có quyết định bổ sung.
Tăng thêm giường bệnh điều trị bệnh nhân covid mười chín cho Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bạc Liêu.
Và khu điều trị COVID-19 Bệnh viện Đa khoa Thanh Vũ Medic.
Ngoài việc triển khai nhiều biện pháp quyết liệt để phòng chống dịch bệnh COVID-19 lây lan.
Nhiều ngày qua, tỉnh Bạc Liêu cũng đã huy động lực lượng đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng COVID-19.
Cho người từ 18 tuổi trở lên, đặc biệt là tập trung địa bàn vùng đỏ.
Theo thống kê đến sáng nay ngày 5 tháng 11, toàn tỉnh có hơn 500.000 người được tiêm mũi 1.
Đạt gần bảy mươi năm.
Và gần 113 tiêm đủ hai mũi, đạt hơn mười bảy.
Trong những ngày đầu tháng 11, tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Kiên Giang diễn biến phức tạp.
Khi số ca mắc tăng nhanh, trung bình mỗi ngày có gần 500 ca mắc.
Đặc biệt đã xuất hiện một số ca nhiễm có liên quan đến công chức, viên chức.
Và người lao động làm việc trong các cơ quan nhà nước.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch, tránh tình trạng lây nhiễm dịch bệnh.
Ảnh hưởng đến hoạt động của cơ quan đơn vị.
Ubnd tỉnh Kiên Giang chỉ đạo quán triệt cho tất cả công.
Chức viên chức, người lao động phát huy tinh thần gương mẫu.
Nâng cao ý thức và trách nhiệm cho công tác phòng chống dịch.
Chỉ di chuyển từ nhà đến cơ quan và ngược lại.
Hạn chế đi đến những nơi công cộng như chợ, siêu thị, cơ sở dịch vụ ăn uống.
Đồng thời vận động người dân trong gia đình hạn chế đi lại khi không thật sự cần thiết.
Tính đến hết ngày 2 tháng 11, Kiên Giang đã tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi một.
Cho hơn 1.066.000 trên 1.282.000 người.
Đạt tỷ lệ hơn 83.
Tiêm mũi 2 cho 400.383 người dân, đạt tỷ lệ hơn 31%.
Tỉnh cũng đã tiêm cho hơn 130 học sinh lớp 12 trên toàn tỉnh.
Tới đây, Kiên Giang tiếp tục tiêm vaccine phòng dịch COVID-19 cho học sinh lớp 10 và 11.
Tỉnh phấn đấu trong tháng 12 có 100% dân số trong diện được tiêm vaccine của tỉnh.
Được tiêm đủ hai mũi vaccine và từng bước triển khai kế hoạch tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em.